Trên cơ sở đề nghị của Bộ Tài chính về việc triển khai nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về điều chỉnh thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu, mỡ nhờn để bảo đảm tính đồng bộ khi triển khai nghị quyết số 30.
Bộ Công Thương thực hiện việc điều chỉnh giá bán mặt hàng xăng dầu tương ứng với mức điều chỉnh thuế bắt đầu từ 0 giờ ngày hôm nay, ngày 1 tháng 1.
Sau điều chỉnh giá xăng RON 953 loại phổ biến trên thị trường là 21.800 đồng một lít, tức là tăng 1.100 đồng.
Xăng E5 RON 92 là 21.000 đồng một lít. Các mặt hàng dầu cũng tăng giá như dầu diesel tăng 550 đồng lên 21.150 đồng một lít, dầu hỏa là 22.160 đồng, còn dầu ma rút tăng 700 đồng, có giá mới 13.630 đồng một kg.
Công an thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai vừa tiến hành tạm giữ hình sự.
Năm đối tượng cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự hoạt động trên địa bàn và số tiền mà các đối tượng này cho 184 người vay lên tới hơn 5 tỷ đồng, thu lợi bất chính gần 1 tỷ đồng.
Năm đối tượng bị tạm giữ hình sự gồm Trần Văn Phước, Lê Công Trường, Bùi Quốc Tuấn, Đỗ Văn Vĩ, Đỗ Văn Mỹ, Nguyễn Văn Dũng và thủ đoạn mà các đối tượng này cho vay là tiền trả góp theo ngày, lãi suất từ 20 đến 30% một tháng.
khi người vay trả tiền không đúng thời gian các đối tượng sẽ gọi điện thoại khủng bố tính